6 người để luân phiên thay thế cho nhau, trong đó hai người thực hiện, hai người giám sát và hai người hỗ trợ. Mỗi công nhân chỉ ở trên thùng xe gầu chừng một tiếng là phải xuống đất thay người khác lên.
Tuyệt đối không giáng sức dù công việc có nhiều tới đâu nhằm bảo đảm các thao tác thực hiện luôn chính xác, đúng quy trình.
Mỗi công nhân khi tiến hành sửa chữa trên đường dây đang mang điện thì phải đảm bảo sức khỏe tốt, tâm lý ổn định.
Khi hai công nhân tiến hành trên lưới thì đang bằng điện thì chỉ được làm việc khoảng 1 tiếng đồng hồ, sau đó phải thay thế hai người công nhân khác để đảm bảo cho.
Sức khỏe của người công nhân và độ an toàn trong công việc.
Với việc sửa chữa thay thế đầu nối thiết bị trên lưới đang mang điện.
Gồm các công tác chủ yếu như đầu nối mới thiết bị, xử lý tiếp xúc xấu, xử lý dây tưa, thay sứ đứng, sứ chuỗi.
Bọc băng keo cách điện dây dẫn trung áp mà không ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Qua đó góp phần đem lại sự hài lòng đến khách hàng sử dụng điện trên địa bàn.
Hướng tới mục tiêu của ngành điện.
Đến năm 2020, đưa chỉ tiêu tỷ lệ tổn thất điện năng còn 6,5% và thời gian mất điện bình quân của một khách hàng trong một năm xuống 400 phút.
Việc ngành điện đưa vào áp dụng công nghệ sửa chữa điện nóng hotline không phải cắt điện.
Sẽ góp phần tăng sản lượng điện thương phẩm, giảm được tổn thất điện năng.
Nâng cao độ tin cậy, cung cấp điện, bảo đảm dòng điện được vận hành an toàn, liên tục, ổn định.
Và là xu thế tất yếu trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 đang.
Diễn ra mạnh mẽ.